Tỷ lệ đất dành cho giao thông còn thấp, trong khi tốc độ tăng dân số cơ học nhanh.
Nên chưa đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của thành phố.
Theo ý kiến của nhiều bộ ngành, tuy Hà Nội đã đạt được rất nhiều mục tiêu quan trọng.
Song cũng cần ban hành nhiều cơ chế chính sách, sửa đổi luật thủ đô để đáp ứng mục tiêu đề ra.
Tiếp thu các ý kiến góp ý, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải mong thời gian tới.
Hà Nội tiếp tục nhận được những ý kiến đóng góp của lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Vào dự thảo báo cáo của thành phố, giúp thành phố hoàn chỉnh báo cáo trình Bộ Chính trị.
Sau khi phát hiện đám cháy bùng phát tại khu vực kho phụ tùng của gara ô tô Thiên Hòa.
Tại địa chỉ số 76 phố Trần Kim Xuyến, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nhiều người dân lập tức hô hoán, gọi điện cho lực lượng chữa cháy.
Đồng thời áp dụng nhiều biện pháp chữa cháy, dập lửa tại chỗ.
Tuy nhiên, do gara ô tô có nhiều vật liệu dễ cháy như nhựa và lốp ô tô.
Khiến cho ngọn lửa bùng phát mạnh, gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
đã có mặt để tập trung khống chế đám cháy.
Đến khoảng 11 giờ, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Rất may không có thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại về tài sản từ vụ cháy.
Đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Hà Nội nằm trong top 10 điểm đến du lịch hấp dẫn nhất thế giới.
Và đứng vị trí thứ hai khu vực châu Á.
Với những nỗ lực vượt bậc, Hà Nội đã và đang khẳng định vị thế.
Giữ vai trò trung tâm phân phối khách du lịch đến các điểm trong cả nước.
Và cũng là vai trò cầu nối đưa khách quốc tế đến châu Á và khu vực.
Tại hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam VITM Hà Nội 2015.
Hình ảnh Hà Nội đã được chọn là trung tâm quảng bá.
Với nhiều điểm đến và sản phẩm du lịch độc đáo, ấn tượng.
Đây là cơ hội để doanh nghiệp, du lịch thủ đô giao lưu.
Hợp tác và khẳng định thương hiệu của mình.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau của chúng tôi.
Tại Hội chợ quốc tế du lịch Việt Nam VTM hai nghìn.
Diễn ra từ ngày sáu đến mùng 9 tháng 4.
Hà Nội đã được chọn làm điểm đến của du lịch Việt Nam.
Không phải bởi Hà Nội là nơi đăng cai cho hội chợ VTM năm nay.
Mà quan trọng hơn cả, thủ đô không những là điểm đến hàng đầu trong khu vực.
Mà còn là một điểm sáng của du lịch Việt Nam trong năm 2015.
Chỉ tính 3 tháng đầu năm hai nghìn.
Khách du lịch đến với thủ đô Hà Nội gần 6,2 triệu lượt.
Tăng 7% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Và tổng doanh thu đạt 18.366 tỷ đồng.
Tăng 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hà Nội trong 5 năm liên tục gần đây là phát triển tương đối vững chắc.
Kể cả những lúc mà cả nước 13 tháng liền tăng trưởng âm.
Với khách du lịch quốc tế inbound thì Hà Nội vẫn tăng trưởng ở hai con số.
Thế thì đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là gần đây Hà Nội liên tục được các cái tạp chí.
Những tổ chức tư vấn về du lịch thế giới tôn vinh.
Là cái điểm đến hấp dẫn, cuốn hút, an toàn.
Và nhiều thăng hạng và giữ được hạng rất là ấn tượng.
Thì đấy là tôi nghĩ, và nếu mà du lịch Hà Nội phát triển thực sự.
Thì sẽ là không chỉ cho thủ đô mà là cái đầu tàu dẫn dắt.
Khu vực phía Bắc và cả nước.
Tôi cảm thấy là rất là phấn khởi.
Bởi vì qua cái sự chuẩn bị cũng như là một cái cởi mở.
Để tạo mọi điều kiện tốt nhất cho khách hàng.
Đến Hà Nội.
Đây là một cái trung tâm, một cái thành phố mà gần như là.
Tập trung toàn bộ các lượng khách của trong và ngoài nước.
Khi đến Việt Nam, họ đều muốn đến Hà Nội.
Thì qua Hà Nội họ lại có cái kế hoạch chương trình.
Để về các miền quê tham quan du lịch.
Mặc dù du lịch Hà Nội những năm vừa qua.
Có những bước tăng trưởng vượt bậc.
Tuy nhiên, để đảm đương là vị trí trung tâm tiếp nhận.
Và phân phối khách du lịch tới các điểm đến trong nước và khu vực.
Thì vẫn cần nhiều nỗ lực và cách làm đột phá.
Hàng loạt các cuộc tiếp xúc, gặp gỡ trong khuôn khổ Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam.
Đã cho thấy quyết tâm của lãnh đạo thành phố, của Sở Du lịch Hà Nội.
Trong việc đưa du lịch Hà Nội xứng tầm anh cả của ngành du lịch cả nước.
Ban tổ chức cũng tư duy đến thay đổi.
Thay đổi là gì? Suốt 5 năm, 4 năm.
Thì chúng ta đều coi cái là hội chợ đây cho người Việt Nam đi du lịch trong nước.
Và tiến tới là đi du lịch nước ngoài.
Nhưng thực sự năm nay bắt đầu có cái xu hướng là đã mời những cái đối tác.
Những cái hiệp hội du lịch lớn ở nước ngoài vào để thăm thú khảo sát.
Và tiến tới sẽ phải là cái hội chợ quốc tế.
Nó mang tính là bán hàng inbound cho khách quốc tế vào Việt Nam.
Mua tại Việt Nam, khảo sát tại Việt Nam thì đấy là một cái tư tưởng lớn.
So với nhiều địa phương khác.
Hà Nội có nhiều lợi thế, trong đó phải kể đến những di sản văn hóa.
Như Hoàng Thành Thăng Long, Văn Miếu, Đền Ngọc Sơn, Hồ Hoàn Kiếm.
Và các làng nghề tiêu biểu như lụa Hà Đông, gốm Bát Tràng.
Du lịch Hà Nội có thể trở thành điểm đến chất lượng cao.
Và thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế đông hơn nữa.
Nếu có những cách làm sáng tạo.
Tổng ty Du lịch Hà Nội thuộc Ủy ban thành phố Hà Nội.
Cho nên là cái mà là doanh nghiệp đầu tàu dẫn dắt là chúng tôi quán triệt.
Và cũng theo xu hướng đó thì để mà cùng với Hà Nội.
Thì chúng tôi cũng làm gọi là làm chủ nhiệm những cái câu lạc bộ.
Rồi những cái đơn vị lữ hành để chuyên khảo sát thiết kế chương trình tour mới.
Không chỉ cho mình mà cho cái nhóm những cái doanh nghiệp mà lớn của thủ đô.
Thì chúng tôi đã tự thiết kế xây dựng một số chương trình chung cho Hà Nội.
Đặc biệt là mùa thấp điểm.
Cái mùa cao điểm của du lịch Hà Nội đi là từ 30 tháng 4 đến mùng 2 tháng 9.
Thì khách đến Hà Nội là mùa thấp điểm, cực kỳ thấp điểm.
Thế thì cái bài toán đặt ra là phải kéo được khách đến Hà Nội thời điểm đó.
Rất khó khăn vì thời tiết không ủng hộ, rất là nóng, rất là ẩm, rất là khó chịu.
Ngoài những tour, những địa chỉ tham quan trước đây.
Hà Nội cần phải tạo ra các sản phẩm mới, đồng thời làm mới các sản phẩm cũ.
Bên cạnh xây dựng những tour, những điểm tham quan mới và hấp dẫn.
Hà Nội sẽ phải đầu tư phát triển thêm các cơ sở lưu trú.
Dự kiến từ nay đến năm 2020, thành phố sẽ xây dựng khoảng 20 khách sạn 5 sao.
Và tổ hợp những khách sạn chất lượng cao.
Bởi tính đến thời điểm hiện tại, phân khúc khách sạn từ 3 đến 5 sao của Hà Nội.
Còn đang rất thiếu, không thể đáp ứng được nhu cầu lưu trú cũng như tốc độ tăng trưởng.
Tôi mong muốn rằng Hà Nội sẽ làm tốt hơn nữa.
Và có nhiều cái sáng kiến, cái phát triển làm sao thu hút được cái nguồn khách.
Và khi khách đã đến Hà Nội, tức là một cái điều kiện tốt cho tất cả các cái điểm du lịch của trên toàn quốc.
Xác định không chỉ là điểm đến mà còn là tâm điểm với các sản phẩm khác biệt.
Những khu vui chơi giải trí tầm cỡ và những thương hiệu du lịch đủ sức vươn ra thị trường.
Thì những vấn đề như vệ sinh an toàn thực phẩm, giao thông, thái độ ứng xử với khách, ô nhiễm môi trường cần sớm được giải quyết.
Hà Nội có rất nhiều điểm tham quan như Hồ Gươm, các bảo tàng, khu phố cổ.
Tôi rất hào hứng với các điểm du lịch này và khám phá được nhiều điều bổ ích tại đây.
Em nghĩ là Hà Nội nên đầu tư vào chất lượng dịch vụ.
Bởi vì với các bạn ấy thì em thấy các bạn nhận xét là giá cả thì cũng rất là phải chăng rồi.
Nhưng mà còn về dịch vụ rồi cái bạn ấy rất gần đây khi chưa quen đồ ăn thì rất cần những đồ ăn sạch và đảm bảo.
Mới đây, chương trình Mai Hà Nội của kênh truyền hình CNN đã cho thấy một Hà Nội đẹp bình dị, mang một cái nhìn hoàn toàn mới mẻ về thủ đô.
Nhiều điều thú vị về thành phố mà bản thân những người sống trong đó, ngay cả những người làm du lịch, không phải ai cũng nhận ra.
Những hình ảnh phát trên kênh CNN cũng đã gợi mở cho các công ty lữ hành nhiều ý tưởng, những tour mới để giúp khách du lịch có thể trải nghiệm nhiều hơn về cuộc sống của người Hà Nội.
Những cái mình đi tìm tòi xây dựng thậm chí với đối tác nhưng cũng không tìm được cái hồn Hà Nội bằng cái kênh CNN như chị vừa nói vừa rồi.
Bởi vì thực ra phóng viên CNN sẽ đã chọn một cái cách rất là hay là họ đi theo những nhà nhiếp ảnh thậm chí không chuyên, mà có yếu tố cả yếu tố nước ngoài, ông đại sứ.

Thì đấy là những cách rất là vô tư.

Thì cách nhìn đấy khi mà đưa lên màn ảnh thì những người Hà Nội thật, thậm chí những người làm nghề như chúng tôi cũng sững sờ.
Thì đấy là những cái tuyên truyền mà tôi nghĩ là nó có hiệu ứng tốt nhất.
Thì cái dòng khách nó có tăng thì mình phải hiểu rằng nó là hỗn hợp, nhưng dứt khoát nó có những tác dụng đó.
Mọi người ở đây rất thân thiện, Hà Nội có nhiều điểm tham quan thú vị và độc đáo.
Những món ăn của Hà Nội vô cùng hấp dẫn chúng tôi. Tương lai tôi sẽ quay lại để khám phá thủ đô này nhiều lần hơn nữa.
Nhằm hướng đến là trung tâm du lịch lớn, quan trọng của cả nước và khu vực.
Đồng thời khẳng định là nền kinh tế mũi nhọn, đóng vai trò vào thành tựu chung của sự nghiệp xây dựng và phát triển thủ đô.
Ngành du lịch Hà Nội đang tiến hành xây dựng các tuyến tour du lịch kết nối với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Tour du lịch với các địa phương trong cả nước và tour du lịch trong Hà Nội.
Xây dựng Hà Nội là điểm đến an toàn, thân thiện, chất lượng, hấp dẫn.
Chúng tôi luôn luôn xác định Hà Nội.
Là một cái chỗ dựa vững chắc về các cái nguồn khách.
Vậy chúng tôi muốn rằng Hà Nội và Ninh Bình chia sẻ, hỗ trợ lẫn nhau, trao đổi kinh nghiệm với nhau.
Để phục vụ thật tốt cho du khách.
Để ngày một phát huy hơn nữa những cái khả năng, cái tiềm năng của con người và những cái cảnh quan du lịch.
Để làm sao khách thế giới của thế giới đến và khách của tất cả các miền của quốc đến, họ không bao giờ có thể quên được Hà Nội.
Để số lượng khách du lịch đến Hà Nội.
Đạt 23,61 triệu lượt khách, tăng 8% so với năm 2016.
Bao gồm 4,3 triệu lượt khách quốc tế.
Trong đó có 3.071.500 lượt khách quốc tế lưu trú, tăng 6% so với năm 2016. 19,31.
Triệu lượt khách nội địa, tăng 8,4% so với năm hai nghìn mười tám.
Bên cạnh nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch, công tác quảng bá, xúc tiến cũng cần được tổ chức bài bản.
Xây dựng cơ sở vật chất, hạ tầng đồng bộ.
Để thúc đẩy phát triển du lịch và dịch vụ du lịch.
Phát triển sản phẩm du lịch chất lượng cao gắn với thương hiệu thủ đô.
Song song với đào tạo phát triển nguồn nhân lực và xây dựng các chính sách hỗ trợ.
Phát triển du lịch cũng tăng cường và nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, liên kết phát triển du lịch.
Diện mạo thủ đô hôm nay đã có những đổi thay rõ rệt.
Nhiều tuyến phố trở nên sạch sẽ, quang đãng hơn.
Với quyết tâm dọn sạch rác trời, lấy lại vẻ đẹp văn minh hiện đại, Hà Nội đã và đang quyết liệt.
Đẩy mạnh các kế hoạch triển khai nhằm chấm dứt hệ thống dây điện, dây cáp chằng chịt gây mất mỹ quan đô thị, gây nguy hiểm cho người dân.
Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân về quá trình thanh thải đường dây trên không tại các tuyến phố của thủ đô Hà Nội.
Đây là tuyến đường Quang Trung thuộc quận Hà Đông, Hà Nội.
Thay bằng hình ảnh những cây cột điện phải gồng mình chịu đựng rất nhiều những đường dây cáp, dây điện quấn quanh.
Thì giờ đây hai bên đường lại mang vẻ quang đãng.
Thanh gọn, khác hẳn trước kia.
Tại nhiều tuyến phố của thủ đô, hệ thống dây điện, dây cáp chằng chịt đã và đang lần lượt được gỡ xuống.
Và chôn theo đường cáp ngầm, trả lại không gian sạch sẽ gọn gàng như thế này.
Tôi là một người dân sống trên địa bàn này cũng rất là lâu rồi.
Dây điện lúc nào cũng nhằng nhịt nhằng nhịt, trông mất mỹ quan của thành phố lắm.
Nhìn bây giờ tất cả cái mỹ quan của thành phố nhìn nó đẹp hẳn lên.
Đường phố như là sáng lên rất là nhiều.
Không có dây điện nó loằng ngoằng nữa.
Công ty Điện lực Hà Đông đã thực hiện 7 cái dự án đầu tư xây dựng hạ ngầm 10 cái tuyến đường dây trung thế 35 kV thành 22 kV ngầm.
Cũng như là trong năm thì chúng tôi cũng đã triển khai nhiều thêm những cái giải pháp cùng với quận ở trên cái tuyến phố Quang Trung dọc đường 6.
Hạ ngầm toàn bộ 5 km đường dây trung thế và gần 15 km đường dây hạ thế.
vừa qua ủy ban nhân dân thành phố hà nội có thông báo số chín mươi một

truyền đạt kết luận của chủ tịch ủy ban nhân dân thành phố hà nội có thông báo số chín mươi một
về triển khai công tác hạ ngầm các đường dây đi nổi trên địa bàn hà nội

Sở là Sở Thông tin Truyền thông, Sở Giao thông Vận tải, Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch và Đầu tư.
theo đó bốn sở là sở thông tin truyền thông sở giao thông vận tải sở xây dựng sở kế hoạch và đầu tư
theo đó bốn sở là sở thông tin truyền thông sở xây dựng sở kế hoạch và đầu tư
phối hợp triển khai đẩy nhanh tiến độ thực hiện hoàn trả mặt bằng
phối hợp triển khai đẩy nhanh tiến độ thực hiện hoàn trả mặt bằng
chủ trương tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong quá trình thực hiện

thống nhất các phương án thi công các tuyến cáp
thống nhất các phương án thi công các tuyến cáp

Có những buổi kiểm tra, rà soát.

Để làm sao để phục vụ cho người dân chất lượng điện nó tốt hơn và thay toàn bộ những cái dây nó đã cũ rồi.
Chúng tôi cứ đang làm dần dần, cứ xong từng phần một, phần điện xong thì bắt đầu đến phần trả lại cái mặt bằng, tất cả đều gọn.
Chúng tôi cũng hàng tháng cũng yêu cầu là có cán bộ nhân viên đi kiểm tra dọc lại toàn bộ các cái tuyến ngầm hóa.
Cũng như là các cái tuyến mà trong các cái ngõ nhỏ mà chúng tôi cũng đã chỉnh trang.
Cái thứ nhất là yêu cầu là các cái đơn vị viễn thông, các đơn vị khác là không được đi dây ra ngoài gây mất mỹ quan nữa.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng kiểm tra để bảo đảm cái việc là hành lang cái lưới điện được an toàn.
Không có các công trình xây dựng và vi phạm vào cái lưới điện.
Mặc dù vậy, hiện vẫn còn rất nhiều những con đường, tuyến phố có dây điện, dây cáp chằng chịt như mạng nhện.
Chạy xuống đường, xuống vỉa hè và ngay sát nhà dân, không những ảnh hưởng tới mỹ quan đô thị.
Mà còn là mối nguy hiểm rình rập đời sống dân sinh.
Năm 2016, Hà Nội xảy ra rất nhiều những vụ nổ do chập điện như ngày 8 tháng 8 cháy cột điện trên đường Giải phóng Hoàng Mai.
Ngày 27 tháng 10, cháy cột điện trên đường Trung Kính, Cầu Giấy.
Các vụ cháy này không chỉ gây thiệt hại tài sản của nhà nước, ngành điện mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống.
Sự an toàn về tính mạng, tài sản của người dân, những người sống sinh hoạt gần cột điện cũng như những người tham gia giao thông trên đường.
Hiện tại, đối với những ngõ ngách nhỏ do diện tích hẹp không thể triển khai việc hạ ngầm các đường dây nổi.
Thì các đơn vị chức năng cũng đang tiến hành chỉnh trang bó gọn, đảm bảo mỹ quan cũng như an toàn cho người dân quanh khu vực.
Phía công ty Điện lực Hà Đông là tuy không triển khai hạ ngầm được, nhưng chúng tôi cũng có cái kế hoạch thực hiện cụ thể là chúng tôi cũng thứ nhất là các cái cột điện mà nằm ở giữa lòng đường vỉa hè thì chúng tôi cũng sẽ bố trí trồng vào cột mà thứ nhất đảm bảo mỹ quan đô thị, cái thứ hai toàn bộ trên các cái tuyến dây, cả dây điện cả dây viễn thông thì chúng tôi cũng kết hợp với các đơn vị viễn thông là bó chỉnh trang, bó gọn các tuyến cáp lại. Với quyết tâm thực hiện tốt chỉ thị của thành phố, đó là chỉnh trang đô thị, thanh thải rác trời, đảm bảo cuộc sống an toàn cho người dân.
Các đơn vị liên quan đã và đang có những kế hoạch cụ thể để từng bước hoàn chỉnh hạ ngầm đối với các tuyến phố.
Trục đường chính, đồng thời cũng bó gọn các đường dây nổi trong các ngõ hẹp.
Lộ trình thì đến năm 2017 thì khoảng 90% cái đường dây 35 kV nổi. Thì.
Chúng tôi sẽ hạ ngầm thành đường dây 22 kV và đến năm 2020 thì toàn bộ cái tuyến đường dây mà trung thế nổi thì chúng tôi sẽ hạ ngầm hết đến năm 2020.
Trong giai đoạn từ nay cho đến hết năm 2018, thành phố Hà Nội tập trung hạ ngầm các đường phố chính trong 4 quận nội thành là Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Riêng trong năm 2017, dự kiến sẽ hạ ngầm cáp viễn thông đối với
đến đây chương trình thủ đô ngày mới của truyền hình nhân dân
Chương trình Thủ đô ngày mới của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.